Gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, vụ việc có sự tham gia của hàng chục thanh thiếu niên.
Vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, làm một người tử vong, hai người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đang khẩn trương làm rõ vụ việc.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 13 tháng 8 năm 2000.
Một nhóm 18 thanh thiếu niên từ 15 đến 18 tuổi ở thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc và tỉnh Phú Thọ.
Hỗn chiến với nhóm 13 thiếu niên từ 15 đến 17 tuổi cùng ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Hậu quả làm anh Nguyễn Mạnh Tuấn sinh năm 2007 tử vong, Lê Thành Đạt sinh năm 2000.
Và Nguyễn Trí Thành sinh năm 2007 bị thương. Cả ba đều ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Khi mà hai nhóm này gặp nhau là hò hét, ném chai bia vào nhau xong rồi dồn đuổi nhau.
Khi mà dồn đuổi nhau đến cái đầu đường 100 thì nhóm thanh niên Phúc Yên.
Do đông hơn nên là khi đuổi đến đó thì cái nhóm thanh niên của Mê Linh chạy.
Chạy được khoảng hơn 1 km thì có một xe là kẹp ba là không làm chủ được tốc độ thì lao đầu vào lề đường.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Phúc Yên phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Triển khai lực lượng điều tra truy xét ngay trong đêm.
Đến ngày 16 tháng 8 đã triệu tập được 16 đối tượng ở thành phố Phúc Yên và tỉnh Phú Thọ.
Liên quan tới vụ việc, thu giữ một số vật chứng của vụ án.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng cho biết nguyên nhân vụ hỗn chiến là do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Nên các đối tượng đã thách thức hẹn gặp để đánh nhau.
Lúc đấy là cháu có đăng một story và có hai nick ảo ở trên Mê Linh gạ cháu đánh nhau.
Nhưng mà lúc đấy cháu không nhắn tin, nhưng mà một cái bên cháu cũng có một cái nick ảo.
Bạn cháu gạ xong rồi chấp nhận lời đánh nhau đấy ạ.
Xong hôm đấy là tối hôm đấy là bọn cháu có đi lấy đồ để đi đánh nhau ạ.
Không đơn thuần là những xô sát tay chân.
Các thanh thiếu niên dù tuổi còn nhỏ nhưng đã chủ động mang theo nhiều hung khí nguy hiểm.
Như vỏ chai, gậy gỗ, phóng lợn, dao, kiếm, súng cồn tự chế.
Hành vi của các đối tượng rất hung hăng, manh động, coi thường mạng sống của người khác.
Mà không lường được hậu quả mà chính mình và gia đình phải gánh chịu.
Việc làm của cháu là sai rồi ạ. Lúc ấy với cả cháu không suy nghĩ chín chắn được ạ. Xong là cháu cũng làm cho bạn kia khổ.
Bây giờ cháu với cả cháu cũng làm mẹ khổ, sau đợt này cháu cũng không như thế nữa đâu.
Hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đang khẩn trương tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đáng chú ý, đây không phải là vụ việc cá biệt.
Trong thời gian qua, thực trạng thanh thiếu niên tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt không đáng có.
Không chỉ xảy ra trên địa bàn thành phố Phúc Yên.
Mà còn diễn biến phức tạp trên phạm vi cả nước.
Qua đây, cơ quan công an một lần nữa cảnh báo các gia đình.
Cần quan tâm hơn nữa đến công tác giáo dục, quản lý con em.
Nhất là trẻ em trong độ tuổi thanh thiếu niên.